Trong đêm ngày 6 tháng 12 vừa qua, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra xử lý 78 trường hợp, tạm giữ 56 xe mô tô vi phạm các lỗi.
Như chạy xe thành đoàn, không đội nón bảo hiểm, điều khiển xe trong tình trạng nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
Đặc biệt, cảnh sát sẽ kiên quyết xử lý tình trạng chạy xe lạng lách đánh võng, đốt pháo sáng, pháo nổ trên đường.
Hơn 300 văn bản pháp luật của 14 bộ ngành chức năng trong quá trình kiểm tra chuyên ngành.
Là nguyên nhân tạo ra gánh nặng cho các doanh nghiệp, chiếm 72% thời gian làm thủ tục hải quan.
Việc đưa ra các cơ chế mới rút ngắn thời gian tuân thủ thủ tục hải quan.
Sẽ giúp các doanh nghiệp tiết kiệm được tối đa rất nhiều chi phí.
Theo các chuyên gia về logistics, tuy vẫn chưa được chính thức áp dụng tại Việt Nam.
Nhưng hệ thống bảo lãnh thông quan sẽ góp phần thúc đẩy việc giảm thời gian thông quan hàng hóa.
Tiết kiệm được thời gian, chi phí cho doanh nghiệp cũng như giảm đi thời gian thông quan hàng hóa ở cảng. Hiện nay, Hiệp hội Doanh nghiệp Logistics Việt Nam đang kết hợp với.

Cũng như là cái lợi ích của việc tham gia vào cái hệ thống bảo lãnh thông quan. Theo ông Ngô Minh Hải, nguyên Phó Cục trưởng Cục Giám sát Quản lý Hải quan, Tổng cục Hải quan Việt Nam.
Nếu hàng hóa được bảo lãnh thông quan thì hàng hóa không phải lưu ở kho.
Ở cửa khẩu sẽ giúp giải phóng nhanh hàng hóa.
Trong trường hợp phát sinh rủi ro thì doanh nghiệp phát hành chứng thư bảo lãnh.
Sẽ thay mặt doanh nghiệp xuất nhập khẩu chịu trách nhiệm thực hiện.
Đây như là một cái việc, là một cái giải pháp mới, là một cái công cụ đấy giúp cho cái tạo thuận lợi cho thương mại.
Thì để thực hiện được cái việc này, cần thiết là phải các cái doanh nghiệp.
Các đối tượng có tham gia là phải hiểu được cái lợi ích sẽ mang lại.
Và khi hiểu được cái lợi ích mang lại thì người ta sẽ tích cực tham gia.
Mà để làm được cái việc đó, rõ ràng là chúng ta phải đẩy mạnh cái công tác truyền thông.
Thì chúng tôi cho rằng nếu như chúng ta sớm nghiên cứu triển khai cái bảo lãnh thông quan này.
Thì sẽ giúp cho cái việc tạo thuận lợi cho cái hoạt động xuất nhập khẩu.
Và trong đó sẽ có thêm một công cụ cho cơ quan hải quan.
Trong việc thực hiện các cái nghĩa vụ, các cái.
Các cái nhiệm vụ mà pháp luật đã giao cho.
Theo kế hoạch, trong năm 2018 2019, Bộ Tài chính sẽ chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Ra soát các văn bản quy phạm pháp luật về triển khai cơ chế bảo lãnh thông quan.
Xây dựng đề án thí điểm áp dụng cơ chế bảo lãnh thông quan.
Và dự kiến đến năm 2020 sẽ thực hiện triển khai đề án thí điểm theo phê duyệt.
Nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội, tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, truyền hình Công an Nhân dân ANTV 7 năm hình thành và phát triển. Mỹ bắt giữ hai đối tượng âm mưu xả súng và đánh bom tại Ohio. Ngày hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của phiên họp thứ 29.